Nhằm góp phần bảo vệ môi trường, thời gian qua Hội Liên hiệp Phụ nữ phối hợp với Chi cục Bảo vệ môi trường tỉnh Bình Định.
Đã triển khai nhiều giải pháp tuyên truyền, vận động các tiểu thương hạn chế việc sử dụng túi ni lông khó phân hủy.
Và thay thế bằng túi ni lông thân thiện với môi trường.
Thời gian qua tại Bình Định, Hội Phụ nữ chi bảo vệ môi trường và Phòng Tài nguyên Môi trường các huyện.
Phối hợp tuyên truyền vận động các tiểu thương tại các chợ tăng cường sử dụng túi ni lông thân thiện với môi trường.
Hạn chế đi đến không dùng túi ni lông khó phân hủy. Cái thứ nhất là thấy nó trắng sạch, cái thứ hai nữa là.

Tích cực hưởng ứng phong trào chung tay bảo vệ môi trường, không dùng túi ni lông khó phân hủy.
Song điều mà các tiểu thương mong mỏi là giá thành có thể chấp nhận được khi sử dụng loại túi ni lông thân thiện với môi trường.
Cũng muốn dùng cái túi này được bảo vệ môi trường, nhưng mà riêng là ý là giá thành nó đỡ đỡ xuống một chút là dùng ok được.
Có thể nói.
Các tiểu thương trong việc bảo vệ môi trường là rất đáng ghi nhận.
Tuy nhiên, nếu được các cơ quan chức năng quan tâm hỗ trợ.
Thì nhận thức đó sẽ biến thành hành động thực tiễn và có sức lan tỏa rộng lớn hơn trong cộng đồng.